Thưa quý vị, sáng nay, mùng 6 Tết, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã tham gia hoạt động đánh trống trồng cây phát động Tết trồng cây xuân Giáp Thìn tại tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ đã trở thành truyền thống.
Một tập quán, một nét đẹp văn hóa, một phong trào quần chúng sâu rộng, mang lại lợi ích to lớn cho đất nước.
Và mỗi cây được trồng là món quà vô giá gửi đến tương lai cho thế hệ mai sau.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng vui mừng nhận thấy năm 2023, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng với sự cố gắng của các địa phương, thực hiện chương trình 1 tỷ cây xanh đến năm 2025.
Cả nước đã trồng được hơn 260 hectare rừng tập trung và 127 cây xanh phân tán.
Góp phần cung cấp nguyên liệu ổn định cho công nghiệp chế biến xuất khẩu.
Tỷ lệ che phủ rừng được duy trì trên 42%. Lần đầu tiên nước ta chuyển nhượng thành công lượng giảm phát thải 10.
Triệu tấn carbon.
Trị giá gần 1.200 tỷ đồng.
Biểu dương Tuyên Quang và các địa phương, cơ quan đơn vị đã có nhiều sáng kiến, cách làm hay.
Thiết thực hiệu quả trong thực hiện phong trào.
Chủ tịch nước đồng thời nhấn mạnh chủ trương nhất quán và xuyên suốt của Việt Nam là hướng đến phát triển bền vững.
Quyết tâm ứng phó với biến đổi khí hậu, xây dựng nền kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, thân thiện với môi trường.
Việt Nam đang từng bước thực hiện mạnh mẽ các cam kết cùng với sự hỗ trợ của các nước phát triển.
Về công nghệ và tài chính.
Để đạt phát thải ròng bằng không vào năm 2050, nhiệm vụ bảo vệ môi trường sinh thái, trồng cây, bảo vệ rừng ngày càng trở nên quan trọng.
Đề nghị các ngành các cấp tổ chức tốt các hoạt động tuyên truyền, giáo dục để mọi người nhận thức đầy đủ ý nghĩa to lớn.
Lợi ích thiết thực của việc trồng cây, bảo vệ và phát triển rừng.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về bảo vệ và phát triển rừng, góp phần bảo vệ bền vững môi trường sinh thái.
Chủ tịch nước yêu cầu việc tổ chức trồng cây phải bảo đảm chất lượng.
Thiết thực và hiệu quả, tạo điều kiện để huy động được sự vào cuộc của đông đảo các tổ chức quần chúng.
Chú trọng lựa chọn cây trồng bản địa, cây rừng đa tác dụng, phù hợp với điều kiện thời tiết.
Thổ nhưỡng, mùa vụ trên từng địa bàn để bảo đảm cây sau khi trồng sẽ đạt tỷ lệ sống cao.
Sinh trưởng và phát triển tốt, mang lại hiệu quả lớn cho người dân.
Thưa đồng bào đồng chí, mùa xuân là mùa của chồi non lộc biếc, mùa của gieo niềm hy vọng.
Trồng cây là hành động đẹp và ý nghĩa. Mỗi cây được trồng là món quà vô giá gửi đến tương lai cho thế hệ mai sau.
Cây cối đã giúp cho sự sống của chúng ta. Vì vậy, chúng ta cần bảo vệ và trồng nhiều cây hơn nữa.
Bằng tình yêu, lòng biết ơn và sự khiêm nhường đối với thiên nhiên tươi đẹp.
Đánh chống phát động và trực tiếp trồng một cây xanh tại xã Kim Phú, tỉnh Tuyên Quang.
Chủ tịch nước gửi đến nhân dân cả nước thông điệp, trồng cây là hành động góp phần xây dựng đất nước.
Ngày càng xanh, sạch đẹp và phát triển bền vững, khẳng định một Việt Nam có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Trong việc gìn giữ và bảo vệ môi trường, chung tay giải quyết các thách thức toàn cầu vì một trái đất xanh.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã dự lễ khánh thành dự án đường trục phát triển đô thị.
Từ thành phố Tuyên Quang đi trung tâm huyện Yên Sơn.
Tuyến đường có ý nghĩa quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, kết nối hoàn chỉnh hệ thống giao thông.
Khu vực nội thành thành phố Tuyên Quang với trung tâm huyện Yên Sơn.
Dự án được khởi công vào đầu tháng 11 năm 2021 với chiều dài hơn 10 km, tổng mức đầu tư 635 tỷ đồng.
Đây được đánh giá là con đường giao thông cấp 2 quy mô, đồng bộ tiêu chuẩn đô thị của tỉnh miền núi Tuyên Quang.